Chủ tịch Cuba Raúl Castro sẽ tiếp tục một nhiệm kỳ 5 năm trên cương vị bí thư thứ nhất.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba. Như đã được khẳng định nhiều lần qua các nguồn.
Phát ngôn chính thống, đây là đại hội đảng cuối cùng mà thế hệ lãnh đạo lịch sử của cuộc cách mạng.
Cuba năm 1959 dẫn dắt và quan trọng nhất là vạch ra lộ trình và mục tiêu cụ thể cho giai đoạn phát.
Triển đất nước Cuba sắp tới. Trong bối cảnh đó, Chủ tịch Raúl Castro và nhiều lãnh đạo cách mạng.
Tuy đã cao tuổi nhưng vẫn giữ vị trí lãnh đạo quốc gia này để từng bước tiến hành các cải cách.
Kinh tế thận trọng và cải thiện quan hệ với Mỹ. Đại hội Đảng Cộng sản Cuba lần thứ 7 đã kết.
Thúc tốt đẹp với 142 ủy viên Trung ương khóa mới, có tuổi đời trung bình là 54,5 tuổi. Điều.
Thu hút nhiều sự quan tâm là tuyên bố của Chủ tịch, Bí thư thứ nhất Raúl Castro về giới hạn tuổi.
Đối với các nhà lãnh đạo hàng đầu là 70 tuổi, hé mở thời kỳ chuyển giao quyền lãnh đạo đất nước cho.
Thế hệ trẻ tuổi hơn. Kinh nghiệm ở một số quốc gia cho thấy việc duy trì bộ máy lãnh đạo già cỗi chưa.
Bao giờ là tích cực. Chúng tôi sẽ đưa ra những thay đổi cần thiết, song không vội vàng mà tùy hứng.
Bởi điều đó sẽ chỉ dẫn tới thất bại. Tuy nhiên, Chủ tịch Castro khẳng định 5 năm tới sẽ là giai.
Đoạn chuyển giao và những quy định này vẫn chưa được áp dụng triệt để từ giờ cho tới trước kỳ đại hội tiếp.
Theo diễn ra vào năm 2021. Ông Castro thể hiện mong muốn mở rộng quy mô cải cách và đẩy mạnh việc.
Thực hiện cải cách. Song ông ấy vẫn muốn giữ một khoảng cách an toàn để có thể có những biện pháp.
Phù hợp với tình hình chính trị kinh tế Cuba nói riêng và xu hướng thế giới nói chung. Trong 5 năm.
Qua, Cuba đã tiến không ngừng nhưng không vội như khẩu hiệu mà Chủ tịch Raúl Castro đã đề ra.
Với việc cấp phép và tạo điều kiện bước đầu cho các hợp tác xã phi nông nghiệp tự quản và các thành.
Phần kinh tế tự doanh phát triển và thay thế một số doanh nghiệp nhà nước. Trong khi đó, sự thận.
Trọng được thể hiện qua việc hoãn thống nhất hai đồng tiền peso nội tệ và peso chuyển đổi do tác.
Động to lớn có thể có đối với hệ thống kinh tế và đời sống của người dân, chưa xóa bỏ chế độ tem.
Phiếu do ảnh hưởng có thể có đối với những thành phần xã hội nhạy cảm nhất hay buộc các doanh.
Nghiệp đầu tư nước ngoài phải ký hợp đồng lao động với công dân Cuba qua cơ quan trung gian nhà nước để.
Bảo đảm không có hiện tượng bóc lột. Thận trọng là vậy, bởi hướng cải cách mới không hề dễ dàng.
Vì đây không phải là một thử nghiệm mà là những chuyển đổi cốt lõi của cả một xã hội với quyết.
Tâm là không áp dụng những liệu pháp sốc của các nước tư bản và không được bỏ mặc bất cứ thân phận.
Nào trong xã hội. Và tất cả những điều đó phải tiến hành trong bối cảnh khủng hoảng kinh tế quốc tế.
Và trong cuộc bao vây cấm vận độc hại và hiện hữu trong mọi khía cạnh đời sống đất nước.
Nhưng đó là con đường mà Đảng Cộng sản Cuba đã xác định theo ý chí và với sự ủng hộ của.
Tuyệt đại đa số người dân và họ cũng thể hiện sự sẵn sàng kế thừa những thành quả do thế hệ trước để.
Lại. Không, tôi không cho rằng đây là một lời chia tay tạm biệt của thế hệ lãnh đạo kỳ cựu. Nếu như có.
Là thế chăng nữa thì những người dân Cuba và thế hệ trẻ chúng tôi sẽ vẫn tiếp tục kế thừa và phát.
Huy thành quả của nền cách mạng này.
Hướng đi đã được xác định, nhiệm vụ của Đại hội Đảng lần này sẽ là xác định tốc độ cần có của.
Quá trình cập nhật mô hình kinh tế xã hội để làm sao đoàn tàu cách mạng Cuba vừa không bị tụt hậu.
Với những đổi thay của thời đại, vừa không bị đẩy nhanh quá mức tới ngoài tầm kiểm soát. Những phương.
Hướng mà đại hội đưa ra chắc chắn cũng phải được đặt trong bối cảnh quốc tế mới, đặc biệt là môi.
Trường quanh Cuba và những thành tựu đối ngoại gần đây của La Habana.
Chả mấy nữa tôi đã 90 tuổi, rồi tôi cũng sẽ sớm giống như tất cả những người khác.
Tất cả chúng ta rồi cũng sẽ qua đời. Nhưng những lý tưởng của người Cộng sản Cuba sẽ còn mãi như.
Một minh chứng trên thế giới này về việc nếu chúng ta chăm chút những lý tưởng đó bằng nhiệt tình và.
Phẩm giá, chúng ta sẽ tạo ra những của cải vật chất và văn hóa mà con người cần. Và chúng ta cần đấu.
Tranh không khoan nhượng để đạt được những lý tưởng đó. Đây có lẽ là một trong những khoảnh khắc cuối.
Cùng, tôi nói tại căn phòng này, chúng ta phải nói với những người anh em của chúng ta ở châu Mỹ.
Latin và cả thế giới.
Rằng nhân dân Cuba sẽ chiến thắng.
Nhờ vào cuộc đấu tranh ngoại giao bền bỉ và kiên cường của mình, Cuba đã tái thiết lập quan hệ.
Ngoại giao với Mỹ và hai nước đang tiếp tục thương lượng bình thường hóa quan hệ, giảm bớt phần nào.
Tình thế bị bao vây cấm vận của hòn đảo tự do. Cuba cũng đã chính thức bình thường hóa quan hệ với.
Liên minh châu Âu và đang dần mở cánh cửa với các thị trường vốn quốc tế thông qua một loạt thỏa thuận giảm.
Nợ với câu lạc bộ Paris, Nga, Nhật Bản. Với lòng quả cảm, tính quật cường, tinh thần hào hiệp và.
Sức sáng tạo không ngừng mà Đảng và nhân dân Cuba đã chứng minh trong chặng đường đấu tranh đầy gian.
Khó nhưng cũng rất hào hùng trong gần 6 thập kỷ qua. Có thể tin tưởng rằng Cuba sẽ gặt hái những thành.
Công trong giai đoạn lịch sử mới để tiếp tục là ngọn cờ đầu, là điểm tựa niềm tin của phong trào.
Tiến bộ tại Mỹ Latin.